Thời gian gần đây, việc mua bán chuyển nhượng đất nông nghiệp trên địa bàn huyện Lý Sơn, tỉnh Quảng Ngãi diễn ra rất phức tạp.
Một số cá nhân mua đất nông nghiệp với mức giá từ 1,5 đến 2 triệu đồng một mét vuông.
Cao hơn mức giá nhà nước giao cho nông dân để sản xuất.
Và thấy lợi trước mắt, nhiều người dân đã bán đi đất sản xuất.
Nguyên nhân của việc tăng giá đất nông nghiệp bất thường tại Lý Sơn là việc kinh doanh homestay.
Nhà hàng khách sạn ngày càng lớn và cả thông tin sắp có nhiều dự án đầu tư vào Lý Sơn.
Từ đó mà nhiều tổ chức cá nhân đổ về Lý Sơn để gom đất nông nghiệp.
Thấy giá tăng cao, nhiều gia đình trên đảo đã bán đất nông nghiệp hoặc xin chuyển đổi lên đất ở.
Đất dịch vụ để thu lợi trong cơn sốt đất.
Đất nông nghiệp bị đội giá sẽ gây khó khăn cho việc bồi thường, giải phóng mặt bằng.
Cho các dự án phát triển kinh tế xã hội trên đảo, phá vỡ quy hoạch của đảo.